Tại thành phố Cần Thơ, một thầy giáo trẻ đã sáng chế ra thiết bị có tên là Scorobot, vận hành tại khu cách ly điều trị COVID-19 của Bệnh viện Lao và Bệnh phổi thành phố Cần Thơ.